Tiếp tục phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm.
Chiều nay ngày 8 tháng 1, đại diện Viện Kiểm sát công bố phần còn lại của bản cáo trạng.
Trình bày ý kiến bổ sung về việc đính chính cáo trạng ngày 25 tháng 12 năm 2017.
Trước khi chuyển sang phần xét hỏi.
Theo đó, cáo trạng bổ sung thêm thông tin ông Đinh La Thăng và Nguyễn Quốc Khánh.
Là đại biểu Quốc hội khóa 14.
Sau đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ra quyết định tạm đình chỉ thực hiện nhiệm vụ.
Quyền hạn đại biểu Quốc hội đối với ông Đinh La Thăng và Nguyễn Quốc Khánh.
Ngay sau khi cáo trạng được đọc xong, bị cáo Đinh La Thăng và Trịnh Xuân Thanh.
Bị đưa sang phòng cách ly khi hội đồng xét xử xét hỏi các bị cáo khác trong vụ án.
Trong phiên xét xử sáng nay, một số luật sư đã đề nghị hội đồng xét xử cho cách ly các bị cáo.
nhân chứng khi lấy lời khai.
Do tính chất phức tạp của vụ án, các bị cáo lại có quyền lợi đối lập nhau.
Người đầu tiên được hội đồng xét xử thẩm vấn là bị cáo Vũ Đức Thuận, nguyên Tổng Giám đốc PVC.
Theo cáo trạng, Vũ Đức Thuận chính là người ký hợp đồng EPC số 33 trái quy định.
Để PVC được nhận tạm ứng hơn 6,6 triệu đô la Mỹ và 1.132 tỷ đồng trái quy định.
Và tham gia việc quyết định sử dụng hơn 1.115 tỷ đồng trong số tiền tạm ứng này sai mục đích.
Không đưa vào dự án, gây thiệt hại hơn 119 tỷ đồng.
Bị cáo Vũ Đức Thuận cũng tham gia chỉ đạo lập hồ sơ khống.
Để rút hơn 13 tỷ đồng từ ban điều hành dự án Vũng Áng, Quảng Trạch để chia nhau sử dụng cá nhân.
Bị cáo Vũ Đức Thuận khai hợp đồng EPC số 33 chưa đầy đủ vì chưa có hồ sơ đề xuất.
Chưa được duyệt phương án nhưng vẫn ký để tạo công ăn việc làm cho người lao động.
Và Chủ tịch Hội đồng Quản trị cũng đã đồng ý.
Ngoài ra còn ký để có tiền trả nợ ngân hàng và các mục đích khác.
Bị cáo này cũng thừa nhận PVC không đủ năng lực cũng như kinh nghiệm.
Để thực hiện dự án lớn như nhà máy nhiệt điện Thái Bình II.
Bị cáo Nguyễn Ngọc Quý, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVC là người thứ hai.
Đứng trước bục khai báo trả lời câu hỏi của thẩm phán và bị đối chất với Vũ Đức Thuận.
Trước đó, trong phiên khai mạc sơ thẩm xét xử sáng nay, 22 bị cáo đã được thẩm tra căn cước.
Và nghe đại diện Viện Kiểm sát công bố bản cáo trạng.
Các lực lượng cảnh sát đã được bố trí trong và ngoài khu vực xét xử để bảo đảm an ninh cho phiên tòa.